Và tối ngày hôm qua, Hội đồng xét xử phúc thẩm bắt đầu tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam cùng các đồng phạm là Đặng Anh Quân, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Hội đồng xét xử nhận định Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm đã tổ chức 57 buổi livestream xúc phạm danh dự uy tín.
Đưa lên không gian mạng bí mật cá nhân, bí mật đời tư của 10 cá nhân.
Dù không có kháng cáo nhưng bị cáo rất hối hận về hành vi của mình, đã nộp toàn bộ số tiền bồi thường là cơ sở giảm nhẹ hình phạt.
Cụ thể, Nguyễn Phương Hằng được giảm 3 tháng so với mức án sơ thẩm, còn 2 năm 9 tháng tù, giảm án cho bị cáo Đặng Anh Quân còn 2 năm tù.
Các bị cáo Nhi, Hà và Tân được giảm còn 1 năm tù.
Ngay khi nhận được tin đối tượng nghiện ma túy dùng dao khống chế một người phụ nữ.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã nhanh chóng huy động phương tiện giải cứu con tin an toàn và bắt giữ được đối tượng.
Nhận tin báo có ba đối tượng thuê nhà nghỉ tại phường 2 thị xã Ngã Năm tỉnh Sóc Trăng để sử dụng ma túy.
Trong đó có một đối tượng có biểu hiện ngáo đá, ngay lập tức lực lượng công an có mặt tại hiện trường.
Đối tượng bỏ chạy ra khỏi phòng trọ khi thấy công an và đã dùng dao khống chế một người phụ nữ.
Qua xác minh, đối tượng là Đỗ Thanh Tâm, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Sau 3 giờ đồng hồ đã khống chế bắt giữ được đối tượng, giải cứu con tin an.
Toàn. Tâm chính là một trong những đối tượng cầm đầu vụ đập phá cổng, đục tường bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng vào ngày 24 tháng 2 vừa qua và đang bị cơ quan chức năng truy tìm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố các bị can Hoàng Đức Mạnh, Nguyễn Quang Trung, Nguyễn Công Hòa về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiếp tục điều tra làm rõ thêm các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
từ ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba đến ngày hai mươi tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Tháng 3 năm 2024, Mạnh cùng đồng bọn đã thực hiện 5 vụ trộm cắp 6 xe máy trên địa bàn thị xã Mỹ Hào.
Ngoài ra chúng còn gây ra nhiều vụ trộm khác trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh và thành phố Hà Nội.
Sau đó Mạnh bán cho Nguyễn Công Hòa, chú tại xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Khi biết bị cơ quan công an điều tra, Hòa đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Sau khi được lực lượng chức năng đến vận động, ngày 2 tháng 4, Hòa đã tới công an thị xã Mỹ Hào để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với 10 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trong quá trình bắt giữ, lợi dụng lúc hỗn loạn, một số đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Công an huyện nhanh chóng xác minh làm rõ, bắt giữ thêm 4 đối tượng trong vụ đánh bạc gồm Hoàng Thị Thái.
Đặng Thị Cư, Hoàng Thị Tuyết và Lý Thị Kham đều trú tại xã Đình Lập.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đình Lập đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm đối tượng theo quy định.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang Hà Thị Hướng và ba người cùng trú tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Có hành vi xuất cảnh trái phép sang Lào.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng khai nhận có nhu cầu sang Lào và Myanmar lao động nhưng không có đầy đủ giấy tờ.
Nên được môi giới tổ chức xuất cảnh trái phép.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng phá án xác định ba đối tượng chủ mưu cầm đầu là Trương Thế Sĩ, Trương Quang Huy và Lê Văn Quý.
Sĩ khai nhận trước đó được một thanh niên người dân tộc thuê chở 4 đối tượng trên lên thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Với tiền công 1,8 triệu đồng để thuận lợi cho quá trình đón nhận, chuyên chở người vượt biên trái phép.
Sĩ đã nhờ thêm Huy và Quý.
Tin an ninh trật tự.
Ngay khi nhận được tin một đối tượng nghiện ma túy dùng dao khống chế một phụ nữ.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã nhanh chóng huy động phương tiện giải cứu con tin an toàn và bắt giữ đối tượng.
Vào lúc 9 h 25 phút ngày 3 tháng 4, nhận tin báo có 3 đối tượng thuê nhà nghỉ tại phường 2 thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng để sử dụng ma túy.
Trong đó có một đối tượng có biểu hiện ngáo đá.
Ngay lập tức, lực lượng công an có mặt tại hiện trường.
Đối tượng đã chạy ra khỏi phòng trọ dùng dao khống chế một phụ nữ.
Qua xác minh, đối tượng là Đỗ Thanh Tâm trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp phương tiện giải cứu con tin.
Sau 3 giờ đồng hồ, các lực lượng hiệp đồng tác chiến đã khống chế bắt giữ đối tượng, giải cứu con tin an toàn.
Được biết, Tâm chính là một trong những đối tượng cầm đầu vụ đập phá cổng.
Đục tường bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng vào ngày 24 tháng 2 vừa qua và đang bị cơ quan chức năng truy tìm. Thấy người phụ nữ ở một mình trong.
Và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm 2024, cán bộ, công chức, viên chức và người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục. Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư 05/2024 về lĩnh vực vận tải đường bộ, dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ, phương tiện và người lái.
Trong đó có nhiều thay đổi trong lĩnh vực đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Thông tư có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2024.
Theo thông tư mới, người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe ô tô, mô tô các hạng được lựa chọn một trong các hình thức học lý thuyết như.
Tập trung tại cơ sở đào tạo, tập trung tại cơ sở đào tạo kết hợp với đào tạo từ xa, tự học có hướng dẫn, đào tạo từ xa, tự học có hướng dẫn.
Các môn bắt buộc phải học tập trung tại cơ sở đào tạo gồm cấu tạo và sửa chữa thông thường, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ thuật lái xe.
Việc học thực hành lái xe hoàn toàn theo hình thức tập trung.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư về quy chuẩn kỹ thuật quốc gia đường bộ cao tốc.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2024.
Theo đó, đường bộ cao tốc có quy mô tối thiểu 4 làn xe chạy, 2 làn xe cho mỗi chiều, có làn dừng xe khẩn cấp được bố trí liên tục.
Các công trình gắn với đường bộ cao tốc bao gồm trung tâm quản lý, điều hành giao thông tuyến, trạm dừng nghỉ, hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Đối với tuyến đường có thu phí, trạm kiểm tra tải trọng xe, hàng rào bảo vệ.
Tốc độ thiết kế đường bộ cao tốc được phân làm 3 cấp tương đương với tốc độ thiết kế là 120 km/h, 100 km/h và 80 km/h.
Đối với vị trí địa hình đặc biệt khó khăn, yếu tố quốc phòng an ninh khống chế, cho phép áp dụng tốc độ thiết kế 60 km trên giờ.
Tốc độ tối đa cho phép trên đường bộ cao tốc không vượt quá 120 km trên giờ. Tốc độ tối đa cho phép và tốc độ thiết kế không được chênh nhau quá 20 km trên giờ.
Tốc độ tối đa cho phép của hai đoạn tuyến liên tiếp.
Không được chênh nhau quá 20 km trên giờ.